Thưa quý vị và các bạn, sau khi được tuồn vào Việt Nam bằng nhiều thủ đoạn khác nhau.
Thì đích đến của số hàng thiết bị điện tử, điện lạnh, hàng gia dụng nội địa nằm trong diện cấm nhập.
Chính là những kho hàng giữa thành phố Hồ Chí Minh.
Đường Phạm Hùng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh, trong con hẻm nhỏ.
Chốc chốc lại có một chiếc xe tải chở hàng tới tập kết.
Theo chủ kho hàng này, mỗi tháng lại có một chuyến hàng cập cảng và có đủ mọi mặt hàng.
Và đây chỉ là một đại lý mà thôi. Mình giờ là đại lý mà. Chứ bên em đâu có nhập công đâu. Cứ mỗi tháng lại công lại về một lần thì mình ra mình mới biết được mình có cái gì anh.
Tại kho hàng này có khá nhiều mặt hàng từ nồi cơm điện, máy giặt, máy rửa chén bát.
tủ lạnh các loại mặt hàng
Và thậm chí cả máy lọc không khí, tất cả đều là hàng cũ hay còn gọi là hàng Nhật nội địa.
Và mặc dù khó tập kết nhưng người chủ hàng vẫn rất nhiệt tình hướng dẫn, sẵn sàng bán lẻ nếu khách có nhu cầu.
Thừa nhận một vài cơ sở sửa chữa trên địa bàn huyện Bình Chánh có xuất hiện mặt hàng điện lạnh nội địa.
Hay còn gọi là hàng cấm nhập, nhưng số lượng rất ít.
Tuy nhiên, lãnh đạo đội quản lý thị trường huyện Bình Chánh cho rằng.
Rất có thể có những kho hàng lậu đang tồn tại trên địa bàn.
Và để phát hiện và triệt phá những tụ điểm này thì rất cần phải có sự phối hợp của các cơ quan chức năng.
Tôi nghĩ rằng là cái lực lượng công an ở địa phương, chính quyền địa phương là những người mà quản lý ở cái địa phương.
Thì phải có cái tinh thần để mà nắm rà soát những cái điểm hoặc là những cái nơi mà chứa những cái hàng.
Mà cảm thấy nó có cái vấn đề khả nghi để kết hợp với cái lực lượng chức năng như là quản lý thị trường.
Như là công an kinh tế thì cái việc kiểm tra mình có thể nó có hiệu quả hơn.
Nếu như sự thiếu đồng bộ trong phối hợp của các lực lượng chức năng vẫn còn tiếp diễn.
Thì chắc chắn những chuyến hàng cấm nhập qua biên giới vẫn sẽ ngày càng nhiều hơn.
Và đó vẫn là một thực trạng nhức nhối hiện nay.